Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, doanh thu bán lẻ hàng hóa năm 2019 tiếp tục duy trì mức tăng hai chữ số, đạt gần 162 tỷ đô la Mỹ, tăng 12,7% so với năm trước.
Thời gian qua, thị trường bán lẻ trong nước đã chứng kiến một số nhà bán lẻ ngoại đuối sức trên đường đua sau nhiều năm lỗ liên tiếp.
Và đã rời Việt Nam sau khi thừa nhận chưa tìm thấy một mô hình kinh doanh phù hợp.
Thực tế kinh doanh bán lẻ tại Việt Nam của các tập đoàn bán lẻ nước ngoài không hề dễ dàng và không được như kỳ vọng.
Với kinh tế tăng trưởng ổn định, thu hút lượng vốn FDI, thị trường bán lẻ Việt Nam còn nhiều dư địa tăng trưởng.
Dự báo năm 2020, doanh thu bán lẻ hàng hóa có thể đạt mốc 180 tỷ usd.
Và nếu duy trì ở tốc độ tăng trưởng cao này thì chỉ một thời gian ngắn nữa, thị trường bán lẻ Việt Nam có thể cán được mốc 200 tỷ đô la Mỹ.